Thưa quý vị, tiếp tục đẩy mạnh chuyển đổi số ngành ngân hàng để tạo điều kiện thuận lợi nhất cho người dân, doanh nghiệp, đơn vị hành chính, sự nghiệp.
Tiếp cận thuận lợi nhất, tốt nhất với tất cả các dịch vụ ngân hàng, góp phần tiết giảm chi phí về thời gian, vật chất, chi phí tuân thủ, góp phần đắc lực, hiệu quả kiểm soát rủi ro, ngăn chặn và đẩy lùi tham nhũng tiêu cực, phiền hà và sách nhiễu.
Đây là chỉ đạo của Thủ tướng Phạm Minh Chính tại ngày chuyển đổi số ngành ngân hàng năm 2024 vừa diễn ra sáng nay tại thủ đô Hà Nội. Cùng tham dự có Thống đốc Ngân hàng Nhà nước Nguyễn Thị Hồng, đại diện lãnh đạo các bộ ngành cơ quan trung ương, địa phương, đại diện các ngân hàng thương mại, doanh nghiệp, tổ chức quốc tế, chuyên gia kinh tế trong và ngoài nước.